20 năm qua, bà Sông ở Ba Đình vất vả chăm nuôi người con trai bị ảnh hưởng bởi chất độc màu da cam.
Cơ thể co quắp, không thể nói chuyện, cũng không thể di chuyển.
Mọi vấn đề sinh hoạt và vệ sinh của người con trai đều do bà Sông một mình lo lắng.
Thế nhưng nay tuổi đã cao, bản thân cũng mắc nhiều bệnh.
Thời điểm dịch bệnh lại càng khiến cuộc sống của hai mẹ con bà khó khăn hơn cả.
Những ngày này bà Sông cảm thấy ấm lòng hơn khi nhận được sự hỗ trợ từ các mạnh thường quân.
cũng như chính quyền địa phương. Khổ, khổ cùng cực không biết nói hết như nào, nhưng mà đóng cửa chặt ở trong nhà, khóc ra đấc một cái ra nước mắt, là máu mắt chứ không phải là nước mắt nữa. Tôi ốm á, tôi nằm thật sự không có cháo để mà húp, không có nước để mà uống đâu. Bởi nhờ ai bây giờ cửa đóng chặt ở dưới này rồi.
Gia đình bà Sông là một trong rất nhiều hộ gia đình.
Hiện đang nhận được sự hỗ trợ sẻ chia của các tấm lòng nhân ái.
Những ngày này trên địa bàn quận Ba Đình.
Nhiều con đường tuyến phố đang bị cách ly, phong tỏa phục vụ công tác phòng dịch.
Nhiều mạnh thường quân kết hợp cùng các cơ quan chức năng địa phương.
Tổ chức cung cấp một số thực phẩm thiết yếu, đảm bảo phục vụ sinh hoạt hàng ngày của người dân nơi đây.
Có một trường hợp F0 và chúng tôi cách ly cả một ngõ.
Là 20 hộ dân hiện đang sinh sống tại đây.
Và cũng được sự quan tâm của các đoàn thể cũng như là các nhà tài trợ.
Thì các hộ ở khu phong tỏa đều được quan tâm chăm sóc.
Và không có hộ nào là kêu ca về là không thiếu nhu yếu phẩm.
Thể hiện tình cảm mà giúp cho những người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Họ thấy thêm cái niềm tin vào cuộc sống hơn.
Giúp họ có thể vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Và khi mà đi đến tặng quà.
Các gia đình có hoàn cảnh khó khăn thì họ thực sự là họ rất là cảm động.
Và họ rất muốn thay gửi lời, thay Hội Chữ thập đỏ chúng tôi gửi lời.
Để cảm ơn chân thành tới tất cả những các nhà hảo tâm đã giúp đỡ họ trong hoàn cảnh như vậy.
Từ Hải Phòng lên Hà Nội chữa bệnh.
Hai mẹ con chị Dự bỗng mắc kẹt do dịch bệnh.
2 tuần trước, vùng mặt phía bên phải của con bắt đầu có những dấu hiệu bất thường sau một vụ tai nạn.
Chị đã lập tức đưa con lên Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương thăm khám.
Thế nhưng vì dịch bệnh nên việc chữa trị của con chị phải tạm dừng.
May mắn chị được bạn thân giới thiệu đến một trung tâm chăm sóc sức khỏe răng miệng tại Hà Nội.
Ngay sau đó, phía trung tâm đã cử xe trực tiếp đến đón mẹ con chị đến để thăm khám kịp thời.
Bố mẹ cháu làm công nhân điều kiện thì không có.
Mà thứ hai là.
Là bây giờ mà chờ đợi dịch ổn thì chưa biết đến bao giờ.
Vì cứ hàng ngày là thấy rất là nhiều ca bị ở ngoài cộng đồng.
Mà thuê nhà trọ thì cái thời gian nó khá là lâu thì cũng rất là tốn kém.
Mà trong khi đó con mình thì lại chưa được điều trị như mong muốn.
Từ lúc mà gọi điện cho bác sĩ ạ, là được khám và tư vấn là rất là nhiệt tình ạ.
Bác sĩ có đưa xe qua nhà đón hai mẹ con sang bên này ạ.
Tại vì là giấy tờ thì tôi không có đấy, thì đi lại rất là khó khăn.
Tất cả chi phí khám chữa cho con trai chị Dự đều được miễn phí 100%.
Khi biết được điều này, chị Dự vô cùng phấn khởi.
Vì đã có thể yên tâm với bệnh của con.
Cũng như bớt nỗi lo về chi phí sinh hoạt và chi phí chữa bệnh.
Bởi vì dịch bệnh, chị và con vẫn chưa thể về quê.
Trong khi chi phí tại Hà Nội lại vô cùng đắt đỏ.
Về cũng không về được mà.
Mà ở thì không biết chờ đợi đến bao.

Nghe bác sĩ tư vấn như thế thì tôi cũng yên tâm hơn rất là nhiều ạ.
Nếu mà được điều trị sớm cho con, mổ xẻ cho con xong sớm.
Được trở về nhà sớm là cái điều rất là tốt ạ.
Bởi vì tôi còn một đứa bé ở nhà nữa.
Mọi cái khám và chi phí cho con đấy là hoàn toàn miễn phí ạ.
Thời điểm này các bạn đều biết đấy là tình hình dịch bệnh nó rất là phức tạp.
Thứ hai là cái tài chính của người dân cũng ở dạng là rất là khó khăn.
Mình xác định rất rõ ràng là gì?
Cấp cứu miễn phí cho toàn bộ những khách hàng của chúng tôi bị bệnh răng miệng.
Không chỉ riêng trường hợp của mẹ con chị Dự.
Mà còn rất nhiều ca cấp cứu liên quan đến vấn đề răng miệng khác.
Đã được trung tâm hỗ trợ chi phí.
Hiện trung tâm thực hiện miễn toàn bộ chi phí khám chữa bệnh.
Cho các ca bệnh khẩn cấp trong thời gian dịch bệnh.
Bởi trong thời điểm này, tài chính của người dân gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó nhu cầu khám chữa bệnh vẫn luôn có.
Mình vô cùng là biết ơn luôn những cái bác sĩ mà vẫn còn có thể hỗ trợ cho các bệnh nhân.
đặc biệt là trong giai đoạn này
nhưng mà không có chương trình hỗ trợ của bác

Bên cạnh đó, giữa mùa dịch, hàng ngàn y bác sĩ thông qua mạng lưới tư vấn.
Nền tảng công nghệ sẵn sàng tư vấn sức khỏe, khám chữa bệnh online.
Cho bệnh nhân hoàn toàn miễn phí.
Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm vừa đưa vào hoạt động 30 số điện thoại di động.
Chuyên tư vấn khám bệnh online qua điện thoại.
Cho bệnh nhân không phải là bệnh nhân covid mười chín.
Quận đoàn Hai Bà Trưng Hà Nội ra mắt mô hình phòng khám online.
Mỗi ngày sẽ có 32 bác sĩ nhiều chuyên ngành khác nhau.
Trực sẵn sàng tư vấn, giải đáp thắc mắc qua điện thoại về sức khỏe.
Cho người dân, đặc biệt là gia đình chính sách, thương bệnh binh.
Dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Nhiều biện pháp tăng cường phòng dịch được thực hiện đồng bộ.
Cuộc sống của nhiều người dân có lẽ bị đảo lộn, gặp khó khăn.
Thế nhưng, trước muôn vàn khó khăn, sự giúp đỡ sẻ chia.
Vẫn đang được thực hiện khắp mọi nơi.
Giữa mùa dịch, tình người lại càng hiện lên rõ nét và đầy cao quý.
Quan trọng nhất chính là đồng hành cùng nhau, khó khăn sẽ được đẩy lùi.